Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng cảnh sát cơ động thu giữ 1 kg ma túy đá.
Đối tượng Tuấn khai nhận đã mua ma túy của một người trên địa bàn thành phố Hạ Long để dùng và bán kiếm lời.
Hiện Lê Văn Tuấn đang bị tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ việc một nam thanh niên mang dao và một chai dầu hỏa.
Đến dãy trọ ở tổ dân phố số 16, thị trấn Phước An, huyện Crong Park chém trọng thương người.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước nên Nguyễn Văn Chứa.
Chú tại huyện Krông Năng đã cầm một con dao và một chai dầu hỏa đến dãy trọ của anh Nguyễn Quốc Văn.
Dùng dao chém nhiều nhát vào khiến anh Văn Trọng phải trọng thương đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Krong Pak.
Sau khi gây án, Trường đã bỏ trốn, hiện công an huyện Crong Park đang truy tìm đối tượng Nguyễn Văn Trường.
Liên quan đến vụ hai kẻ bịt mặt nghi dùng súng cướp ngân hàng AB Bank ở phòng giao dịch Lũy Bán Bích, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan công an đang khẩn trương khoanh vùng truy xét các đối tượng gây án. Theo đó, vào khoảng
huyện công an huyện cron park đang truy tìm đối tượng nghi dùng súng cướp ngân hàng ab bank ở phòng giao dịch lũy bán bích tp hcm
hiện cơ quan công an đang truy tìm đối tượng nghi dùng súng cướp ngân hàng ab bank ở phòng giao dịch lũy bán bích tp hcm
Theo nhiều nhân chứng, chúng sử dụng súng ngắn nhưng khả năng là súng giả.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã phát hiện bắt khẩn cấp Đỗ Việt Trung.
Hiện đang bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Đỗ Việt Trung bị đội tuần tra cảnh sát giao thông số 1 công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện khi di chuyển bằng xe taxi.
Trên tuyến quốc lộ 18A đoạn qua thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh nên đã tiến hành bắt giữ.
Trung là đối tượng bị truy nã về tội cố ý gây thương tích, thuộc đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Do công an thị xã Quảng Yên ra quyết định trước đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã bước đầu làm rõ một ổ nhóm làm văn bằng chứng chỉ giả.
Trong đó có cả bằng tiến sĩ, thạc sĩ, sổ đỏ giả do Nguyễn Văn Vinh.
Trú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An là đối tượng chủ mưu.
Vinh đã đặt mua nhiều loại máy chuyên dụng như máy in màu, máy photocopy, máy ép plastic.
Khuôn lưới còn giấu để làm giả các loại giấy tờ.
Vinh đã thông qua các đối tượng Lê Bá Toàn, Phạm Huy Hồng trú tại Hà Nội tìm kiếm khách hàng cho Vinh.
Một bằng tiến sĩ giả Vinh bán với giá 3 triệu đồng, bằng tốt nghiệp cử nhân và trung cấp.
Chứng chỉ, học bạ, xác nhận bảng điểm có giá giao động từ 500.000 đến 1,5 triệu đồng.
Quá trình điều tra, Công an tp Hà Nội đã thu giữ hàng trăm mẫu dấu giả và phôi văn bằng của các cơ quan tổ chức trường học.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã tạm giữ hình sự nhóm đối tượng này để điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định khởi tố 5 đối tượng Vũ Văn Cưng, Vũ Văn Chứng.
Nguyễn Hồng, Bấn Nước Hồng, A Tinh Bờ Đóc liên quan đến vụ án phá rừng phòng hộ sông Côn.
huyện Đông Giang để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 8 tháng 3, Công an huyện Đông Giang bắt quả tang hai đối tượng có hành vi khai thác gỗ trái phép là Vũ Văn Cưng và Vũ Văn Chứng.
Đến ngày 21 đến ngày 22 tháng 3, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Phát hiện có 33 gốc cây bị chặt hạ, trong đó có 28 gốc thuộc địa bàn xã Tà Lu, 5 gốc thuộc địa bàn xã Giả Hung.
Ước tính thiệt hại hơn 46 mét khối gỗ từ nhóm 3 đến nhóm 7, bắt giữ thêm 3 đối tượng.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh đang kiểm tra và tiếp tục điều tra vụ án. Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm.